Trên 63 tỉnh thành phố đã lên kế hoạch đưa học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông đi học trực tiếp.
Bắt đầu trong khoảng thời gian từ ngày mùng 7 đến ngày 14 tháng 2.
Thông tin từ Bộ Giáo dục Đào tạo cho biết bộ này đã có những chỉ đạo ráo riết cho việc đi học trở lại.
Trong đó thông tin cập nhật về mở cửa trường học cụ thể như sau: 100% các trường học cao đẳng đã lên kế hoạch cho sinh viên, học viên đi học trở lại trong tháng 2 năm 2022. 63 trên 63 tỉnh thành phố đã lên kế hoạch đưa học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông đi học trực tiếp bắt đầu.

Thời gian cụ thể. Ngay sau Tết, Bộ Giáo dục Đào tạo có kế hoạch kiểm tra tình hình chuẩn bị, tổ chức cho học sinh sinh viên quay trở lại trường học tại một số nơi.